Do tình hình dịch COVID-19 diễn biến phức tạp, công ty vận tải đường sắt Hà Nội cho biết.
Từ ngày mai, ngày 16 tháng 3, sẽ tạm dừng chạy thường nhật đối với một số tàu từ Hà Nội đi các tỉnh phía Bắc.
Các đội tàu QT1, QT2 chặng Hà Nội, Quán Triều, Thái Nguyên, DD5, DD6 chặng Hà Nội, Đồng Đăng, Lạng Sơn.
Và 51501, 51502 chặng Yên Viên Hà Nội, Hạ Long Quảng Ninh sẽ tạm dừng chạy thường nhật từ ngày 16 tháng 3 và chỉ chạy vào chủ nhật hàng tuần.
Với tuyến Hà Nội Hải Phòng, công ty vận tải đường sắt Hà Nội cũng tạm ngừng chạy tàu HP1 khởi hành từ Hà Nội lúc 6 giờ hàng ngày.
Và tàu LP 2 khởi hành từ Hải Phòng lúc 6 giờ 10 hàng ngày.
Tàu HP2, LP7 cũng tạm ngừng chạy thường nhật, chỉ chạy vào thứ sáu và chủ nhật hàng tuần.
Như vậy, trừ thứ sáu và chủ nhật, tuyến Hà Nội.
Hải Phòng sẽ chỉ còn một đội tàu mỗi ngày thay vì ba đội tàu như hiện nay.
Trước đó, trước diễn biến phức tạp của dịch COVID-19, khách đi tàu giảm mạnh nên ngành đường sắt đã giảm tần suất khai thác tàu Hà Nội Lào Cai và Hà Nội Vinh.